Hà Nội chốt phương án tuyển sinh vào lớp 10 năm 2019 nhưng sau khi công bố, nhiều học sinh và giáo viên lại tỏ ra lo lắng.
Công an thành phố Vinh, Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bị can tạm giam 4 tháng đối với đối tượng ôm lựu đạn cố thủ trong nhà.
An ninh các công trình trọng điểm quốc gia, tiếp tục hỗ trợ lẫn nhau trên lĩnh vực đào tạo, huấn luyện cán bộ.
Và chia sẻ thông tin, kinh nghiệm quản lý, sử dụng phương tiện, thiết bị phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Trung Quốc, hai bên thống nhất thời gian tới.
Tiếp tục làm tốt công tác bảo hộ công dân, bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp của công dân, doanh nghiệp nước này.
Làm ăn, sinh sống và học tập tại nước kia, phối hợp đảm bảo an ninh, an toàn cho các đoàn cấp cao hai nước thăm viếng lẫn nhau.
Các sự kiện chính trị xã hội quan trọng được tổ chức ở mỗi nước. Tiếp tục hỗ trợ lẫn nhau trên lĩnh vực đào tạo.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật cho cán bộ công an và phương tiện thiết bị phục vụ công tác đảm bảo an ninh.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm trường Đại học Công an Nhân dân Trung Quốc.
Gặp gỡ 10 sinh viên Học viện Công an Nhân dân Việt Nam đang học tại trường Đại học Công an Nhân dân Trung Quốc.
Theo chương trình trao đổi sinh viên. Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Học viện Cảnh sát Nhân dân cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, sâu sắc hơn nữa, phát huy vị thế là một trung tâm đào tạo.
Nghiên cứu đầu ngành, là nhà trường trọng điểm của Bộ Công an, nâng cao hiệu quả chất lượng công tác giáo dục đào tạo.
Đáp ứng ngày một tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ khai giảng năm học.
Tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Năm học 2017-2018 là năm đặc biệt quan trọng, đánh dấu quá trình 50 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Công tác giáo dục đào tạo trong năm học đã có.
Bước đột phá và đạt được những kết quả có ý nghĩa quan trọng với hai giải pháp chính.
Gắn đào tạo với thực tiễn và tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác giảng dạy, học tập.
Học viện Cảnh sát Nhân dân là cơ sở giáo dục đại học đi đầu trong đổi mới giáo dục đào tạo.
Triển khai, nghiên cứu nhiều đề tài khoa học cấp nhà nước, góp phần hoàn thiện hệ thống lý luận.
Kiến nghị giải pháp nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Hoạt động đối ngoại và hợp tác quốc tế của học viện cũng đã được tăng cường.
Có những bước phát triển mới với các cơ sở đào tạo công an, cảnh sát của nhiều nước trên thế giới.
Ghi nhận, đánh giá cao những thành tích, nỗ lực của lãnh đạo, tập thể cán bộ, giảng viên, công nhân viên và học viên nhà trường.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng nhấn mạnh những thách thức, nhiệm vụ đang đặt ra đối với công tác giáo dục đào tạo nói chung.
Và nhiệm vụ chính trị của nhà trường nói riêng, với mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc chỉ thị của Bộ về nhiệm vụ công tác trọng tâm năm học 2018-19 trong Công an Nhân dân.
Tích cực chủ động lãnh đạo chỉ đạo công tác giáo dục đào tạo của nhà trường.
Phù hợp với thực tiễn, kịp thời đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Hoàn thiện mô hình tổ chức của học viện, đảm bảo tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả theo mô hình mới của Bộ Công an.
Nhà trường cần có kế hoạch đào tạo bồi.
Dưỡng đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, nâng cao về chất lượng, đảm bảo tính kế thừa phát triển.
Đặc biệt, mỗi thầy giáo phải là tấm gương sáng về năng lực, trí tuệ và phong cách đạo đức.
Phải yêu nghề, đam mê trong từng giờ lên lớp, truyền thụ và lan tỏa đến các em học viên khát vọng học tập, nghiên cứu khoa học và cống hiến.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đặc biệt nhấn mạnh, tin tưởng rằng với sự nỗ lực, cố gắng học tập.
Rèn luyện, lĩnh hội tri thức khoa học đi đôi với trau dồi bản lĩnh chính trị, lối sống của người công an cách mạng ngay từ trong nhà trường.
Thầy và trò Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ năm học đề ra.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Christopher Ford.
Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ phụ trách các vấn đề chống biến đổi vũ khí hủy diệt hàng loạt và an ninh toàn cầu.
Tại buổi tiếp.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam khẳng định quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật Hoa Kỳ nói riêng trong thời gian qua ngày càng phát triển tốt đẹp.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng, thiết thực và hiệu quả trên các lĩnh vực hợp tác.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam mong muốn trong thời gian tới, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ Christopher Ford sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp tích cực hơn nữa.
Để củng cố và phát triển mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia, cũng như sự hợp tác có hiệu quả giữa các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã dành thời gian tiếp.
Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ Christopher Ford tin tưởng thời gian tới, mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan hữu quan và thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Với Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần đưa quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn. Chuyển sang những tin tức.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Ngọc Sơn, 33 tuổi.
Trú tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc của tỉnh Nghệ An để điều tra về hai hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và chống người thi hành.

trú tại xã nghi phong huyện nghi lộc của tỉnh nghệ an để điều tra về hai hành vi tăng trữ trái phép vũ khí quân dụng và chống người thi hành
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục xử lý. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ra cáo trạng truy tố 8 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan.
trú tại xã nghi phong huyện nghi lộc của tỉnh nghệ an để điều tra về hai hành vi tăng trữ trái phép vũ khí quân dụng và chống người thi hành

trú tại xã nghi phong huyện nghi lộc của tỉnh nghệ an để điều tra về hai hành vi tăng trữ trái phép vũ khí quân dụng và chống người thi hành

Thế giới và khoảng 10.000 đồng bào Phật tử nhân dân Việt Nam. Bên cạnh các hoạt động trong khuôn khổ đại lễ, hội thảo khoa học quốc tế và diễn đàn sẽ được tổ chức xung quanh chủ đề chính và 5 chủ đề phụ. Trước đó, phiên họp trù bị lần thứ nhất về đại lễ cũng đã được tổ chức vào sáng nay với sự tham dự của hơn 100 đại biểu trong nước và quốc tế.
Hiện mọi công tác chuẩn bị cho đại lễ đang được Giáo hội Phật giáo Việt Nam phối hợp cùng Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vê Sắc Liên Hợp Quốc và Chính phủ Việt Nam triển khai thực hiện.
Đây là sự kiện đối ngoại quan trọng, góp phần nâng cao vị thế trách nhiệm của Việt Nam đối với Liên Hợp Quốc, đồng thời quảng bá hình ảnh đất nước, con người và văn hóa Việt Nam.
Đến ngày 5 tháng 10 vừa qua thì Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt phương án tuyển sinh.
Vấn đề này đang tiếp tục nhận được sự quan tâm rộng rãi của các học sinh và giáo viên.
Trong ba phương án đưa ra trước đó để xin ý kiến, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội đã chốt phương án 1.
Cụ thể, học sinh sẽ thi 3 môn toán, văn, ngoại ngữ và một môn trong số các môn vật lý, hóa học, sinh học, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Trong đó, môn thi thứ tư sẽ được công bố vào tháng 3 năm 2020.
Với phương án thi này, nhiều giáo viên cũng cho rằng chọn phương án 1 như trên là phù hợp nhất.
Tương tự như thi trung học phổ thông đã áp dụng trong một thời gian dài.
Phương án này phát huy được mục đích giáo dục toàn diện, khắc phục được các nhược điểm của hai phương án kia.
Toán, Văn, Anh thì bọn con đã được học như một môn chính.
Cho nên là khi mà bọn con phải thi những môn đấy thì cũng đã có một cái kế hoạch ôn lâu dài từ trước rồi ạ.
Tôi thấy đây là một cái phương án.
Phù hợp trong giai đoạn hiện nay.
Thứ nhất là chúng ta giúp cho cái quá trình dạy và học nó thực hiện được đúng cái mục tiêu giáo dục toàn diện.
Các em sẽ phải học đều tất cả các môn.
Đặc biệt ba cái môn toán, văn, ngoại ngữ.
Các em có dành thêm nhiều cái thời gian để học.
Đối với môn thi thứ tư, nhiều học sinh giáo viên lại tỏ ra lo lắng ở môn này.
Vì đến tận tháng 3 năm 2019, Sở mới công bố.
Con cũng thấy lo lắng một chút ạ.
Bởi vì có cái môn thứ tư mới ạ.
Thì đến tháng 3 con mới biết.
Còn các môn Toán, Văn, Anh thì bọn con vẫn ôn như đúng.
Tiến trình mà nhà trường và cô giáo đã đưa ra.
Các môn khác không lên như thế.
Nói thật là như thế, các con học rất nhiều.
Thật ra đến buổi trưa mình có hôm mình ở nhà.
Mình thấy con đi học vác một cặp sách rất nặng.
sự lo lắng ạ
Lo lắng.
Là có thật.
Lo lắng từ học sinh, từ cả nhà trường.
Và cả cha mẹ học sinh nữa.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng thấy.
Là với cái việc mà giảng dạy, học tập.
Và nếu như có sự phân bố thời gian một cách hợp lý.
Trong cái quá trình học tập của các em.
Thì tôi nghĩ là điều này cũng không có cái gì trở ngại.
Theo lý giải của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội.
Việc công bố môn thi thứ tư muộn.
Để tránh cho việc các em học lệch, học tủ.
Đảm bảo cho học sinh có kiến thức toàn diện.
Sở này cũng cho biết.
Môn thi thứ tư sẽ thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Nội dung chủ yếu nằm trong chương trình lớp 9.
Tuy nhiên, ngay lúc này.
Học sinh và các giáo viên trên địa bàn thủ đô mong muốn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Sớm có bộ đề minh họa.
Để giảm áp lực ôn thi cho học.